Được sự thống nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Ngày 29 tháng 7, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố tiếp tục kêu gọi các tổ chức cá nhân tự nguyện tham gia đăng ký ủng hộ.
Cho công tác phòng chống dịch COVID-19 có diễn biến mới phức tạp và khó lường.
Lời kêu gọi có đoạn viết, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ngày càng lây lan và bùng phát mạnh trong cộng đồng.
Với truyền thống tương thân tương ái của dân tộc, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng kêu gọi các cơ quan.
Tổ chức doanh nghiệp, cá nhân chung tay ủng hộ cùng thành phố thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid.
Mọi sự ủng hộ xin chuyển về Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố, địa chỉ số 12 Trần Phú, thành phố Đà Nẵng.
Hoặc qua số tài khoản 376109041876 91999 tại kho bạc nhà nước tp Đà Nẵng.
Mọi sự ủng hộ của cơ quan, tổ chức doanh nghiệp, cá nhân.
Sẽ được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng kịp thời phân phối và chuyển đến các đơn vị phòng chống dịch.
Đồng thời đăng tải công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.